Bộ Kế hoạch và Đầu tư phối hợp với Facebook thực hiện chương trình Tự hào Việt Nam và ra mắt MV Bao la Việt Nam.
Trên nền giai điệu tươi trẻ, những địa danh nổi tiếng như Hồ Gươm, Bến Bạch Đằng xuất hiện đầy nổi bật và sắc nét.
Bên cạnh đó, những món ăn dân dã quen thuộc như hột vịt lộn, bắp xào, hủ tiếu, mì gõ cũng được nhắc đến trong MV một cách rất tự nhiên và gần gũi.
Đem đến hình ảnh chân thực về một Việt Nam giàu tài nguyên thiên nhiên, giàu bản sắc văn hóa, là một điểm đến lý tưởng cho khách du lịch.